Và bằng cái ngòi bút của ông thì ông đã thể hiện cái tinh thần trách nhiệm đó.
Và cái này có thể nói nó là cốt lõi của đạo đức nghề nghiệp.
Chúng ta có thể rất là tinh thông về nghề nghiệp nhưng không có đạo đức nghề nghiệp.
Thì chúng ta không bao giờ có thể hoàn thành được cái trách nhiệm của người cầm bút đối với xã hội.
Thì Nguyễn Uyển là một người có thể nói là một cây bút tài năng.
Nhưng mà hơn hết, ông là một cây bút có tâm huyết và có đạo đức.
Đọc toàn bộ ba tập sách lần này của nhà văn, nhà báo Nguyễn Uyển.
Độc giả không khỏi thán phục trước bút lực của một cây bút đã đến tuổi xưa nay hiếm.
Tác phẩm chính là sự kết tinh của những thu gom sàng lọc.
Sau những tháng ngày miệt mài đi, nghĩ và viết của ông.
Thế nhưng bên những trang sách của chính mình, ông vẫn còn nhiều trăn trở.
Thôi đưa ra những cái thông tin như thế, nó khó khăn, nó nghiệt ngã, nó vất vả như thế.
Nhưng mà cái nghề này cũng rất là vĩ đại.
Cái nghề này cũng là một cái nghề rất vinh quang.
Bởi vì này, chúng ta làm để đóng góp vào cho xã hội.
Mặc dù là chúng ta không giàu có.
Nhưng mà về lĩnh vực tinh thần thì chúng ta chắc chắn là giàu có về tinh thần.
Suốt đời quan sát và suy ngẫm.
Sau bộ ba tác phẩm này, người thợ cày đã có thể tạm dừng sau mùa gặt bội thu.
Nhưng dường như ông vẫn chưa sắp xếp được thời gian để nghỉ.
Cũng như phần tự bạch của mình ở phần sau của mỗi tác phẩm.
Ông viết về nghề giáo, nghề mẫu mực, nghề văn, nghề nhọc nhằn, báo chí, nghề khắt khe nghiệt ngã.
Cả ba nghề ấy đã theo suốt cuộc đời ông, không bao giờ thư nhàn.
Chẳng khi nào chịu làm nô lệ cho những thị hiếu tầm thường.
Ông lại tiếp tục vỡ đất, lọc hạt, đi tìm nhân của thóc.
Liên hoan các câu lạc bộ hát sẩm phía Bắc có sự tham gia của các nghệ nhân, nghệ sĩ đến từ 15 đơn vị thuộc các tỉnh, thành phố phía Bắc.
Đây là lần đầu tiên một liên hoan về hát sẩm có quy mô lớn được tổ chức.
Liên hoan là dịp giới thiệu tới công chúng trong nước và du khách quốc tế những giá trị của loại hình nghệ thuật sẩm độc đáo của Việt Nam.
Hát sẩm là một loại hình diễn sướng dân gian được lưu truyền trong đời sống của người dân lao động ở đồng bằng sông Hồng.
Bên cạnh giá trị nghệ thuật, hát sẩm còn là loại hình âm nhạc dân gian mang đậm tính nhân văn, thẩm mỹ và giáo dục về đạo đức, lối sống của mọi tầng lớp trong xã hội.
Tỉnh Ninh Bình được chọn tổ chức liên hoan lần đầu tiên này bởi đây được coi là cái nôi của bộ môn nghệ thuật hát sẩm.
Ninh Bình cũng là quê hương của cố nghệ nhân hát sẩm Hà Thị Cầu, nghệ nhân hát sẩm cuối cùng của thế kỷ XX.
Tại địa phương này đang phát triển nhiều câu lạc bộ hát sẩm, trong đó có nhiều trẻ em.
Và người cao tuổi theo học.
Lên kế hoạch dự án cũng như là vận động để ra được cái cuộc liên hoan này thật sự là một cái kỳ công, bởi vì chúng ta đã biết nghệ thuật hát sẩm hiện tại không còn bất cứ một nghệ nhân nào và tư liệu của sẩm cũng quá là ít. Chính vì thế cho nên là cái việc mà tổ chức một cái liên hoan nghệ thuật hát sẩm này cho những người yêu sẩm, những cái câu lạc bộ mà đang thực hành nghệ thuật hát sẩm được đến với nhau, giao lưu học hỏi nhau, và cũng là một cái công cuộc chúng tôi tổng kiểm soát lại toàn bộ những cái gì có được cho đến ngày hôm nay của nghệ thuật hát sẩm.
Thật sự là một cái công việc rất là ý nghĩa đối với cả âm nhạc dân gian nói chung và nghệ thuật hát sẩm nói riêng.
Mở màn liên hoan, khán giả ấn tượng với màn biểu diễn của câu lạc bộ Sẩm Ba Thế Hệ đến từ xã Yên Phong, huyện Yên Mô.
Nơi gắn bó với sự nghiệp ca hát, truyền dạy sẩm của nghệ nhân Hà Thị Cầu.
Hát với tất cả niềm tự.
Hào và sự say mê, câu lạc bộ đã mang tới cho khán giả những bài sẩm cổ nhất.
Được biểu diễn mộc mạc theo đúng bản sắc, gieo lên niềm hy vọng về những lớp kế cận sẽ duy trì và phát huy loại hình diễn xướng độc đáo này.

Huê Tình, Hò Bốn Mùa, Ba Bậc, Thập Ân, Sẩm Tàu Điện. Một số câu lạc bộ đã mang đến những màu sắc mới cho loại hình nghệ thuật dân tộc độc đáo này. Sau liên hoan đã có những giọng sẩm.

Sau liên hoan này, tỉnh Ninh Bình cùng các tỉnh khu vực phía Bắc làm hồ sơ đề nghị Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch công nhận hát sẩm là di sản văn hóa phi vật thể cấp quốc gia.
Sau đó, có kế hoạch xây dựng hồ sơ đề nghị UNESCO công nhận là di sản văn hóa phi vật thể của nhân loại.

Kết thúc liên hoan, ban tổ chức đã trao 5 giải cao nhất cho các đơn vị: Câu lạc bộ Sẩm của thành phố Hải Phòng, Câu lạc bộ Sẩm đến từ tỉnh Quảng Ninh, Câu lạc bộ Sẩm Yên Phong 2 Ninh Bình, Trung tâm âm nhạc truyền thống Thăng Long Hà Nội và Câu lạc bộ UNESCO Di sản Dân ca xứ Nghệ.
Những hình ảnh đặc sắc về Liên hoan hát sẩm khu vực phía Bắc năm 2019 cũng đã kết thúc chương trình Đời sống văn nghệ tuần này của chúng tôi.
mọi ý kiến đồng góp xây dựng chương trình quý vị và các bạn có thể gửi về hòm thư phòngvănhoa org vn hoặc có số điện thoại hai nghìn bốn trăm ba mươi hai sáu trăm sáu mươi chín năm trăm linh tám
còn bây giờ xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình lần sau
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình lần sau.